Khoảng một tháng nữa, bà con nông dân huyện Mường La, tỉnh Sơn La sẽ bước vào vụ thu hoạch các loại cây ăn quả.
Để bảo đảm tiêu thụ, huyện Mường La đã và đang thực hiện việc chuẩn bị các phương án xuất khẩu nông sản.
Tìm kiếm thị trường tiêu thụ, hạn chế những tác động của dịch bệnh COVID-19 đến sản xuất kinh doanh của người dân.
Chỉ khoảng một tháng nữa, bà con sẽ bước vào vụ thu hoạch xoài những trang trại này.
Thế nhưng, hầu hết các nhà vườn, các hợp tác xã đều đang gặp khó khăn trong việc tìm đầu ra cho sản phẩm do tác động của dịch COVID-19.
Thì so với năm ngoái là nhiều gấp 5, gấp 6 lần năm ngoái. Và bạn hàng năm nay thì lại chưa có. Huyện Mường La có 3 sản phẩm nông sản đặc thù là chuối, xoài và nhãn.
Đây cũng là các mặt hàng xuất khẩu chính của huyện.
Hiện huyện cùng các doanh nghiệp đang tích cực chuẩn bị các phương án tiêu thụ.
Nông sản, đẩy mạnh các hoạt động xúc tiến thương mại, tìm kiếm đối tác, mở rộng thị trường tiêu thụ sản phẩm, nhất là tiêu dùng trong nước và xuất khẩu. Với cái tình hình dịch bệnh.

huyện mường la có ba sản phẩm nông sản đẩy mạnh các hoạt động xúc tiến thương mại tìm kiếm đối tác mở rộng thị trường tiêu thụ nhất là tiêu dùng trong nước và xuất khẩu
Huyện Mường La dự kiến tiêu thụ khoảng 5.000 tấn xoài cho bà con nông dân. Huyện tiếp tục khuyến khích các đơn vị doanh nghiệp, hợp tác xã và hộ kinh doanh đẩy mạnh kết nối với các đơn vị thu gom, chế biến để tiêu thụ hết hàng hóa nông sản của bà con nông dân, tránh những thiệt hại về kinh tế do ảnh hưởng của dịch bệnh.